Thông tin ban đầu vào tối cùng ngày, một người đàn ông có mâu thuẫn tình cảm với người phụ nữ nói trên.
Đối tượng này đã dùng hung khí khống chế người phụ nữ và cố thủ bên trong kiosk.
Lực lượng công an đã tiến hành phong tỏa một đoạn đường D12.
Đồng thời dùng các biện pháp tuyên truyền vận động đối tượng bình tĩnh, tránh gây thương tích cho nạn nhân.
Sau nhiều giờ nỗ lực nhưng không thuyết phục được đối tượng, lực lượng chức năng đã áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Lựa chọn thời điểm phù hợp, đột nhập vào bên trong kiosk giải cứu thành công người phụ nữ.
Cả nghi phạm và nạn nhân sau đó được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Công an xã Hòa Thạch, huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội đã triệu tập người đàn ông trú trên địa bàn.
Để làm rõ nguyên nhân người này đã hành hung một bé trai 14 tuổi.
Theo thông tin ban đầu, vào ngày 11 tháng 3, bé trai 14 tuổi trú tại xã Hòa Thạch đi chơi bóng.
Và xảy ra mâu thuẫn xô xát với bạn.
Sau đó bé trai trở về nhà thì đã bị một người đàn ông được cho là ông nội của bạn tìm đến.
Rồi ra tay đánh đập vào đầu vào mặt.
Diễn biến sự việc được camera ghi lại.
Khi hàng xóm phát hiện đã chạy tới can ngăn nhưng người đàn ông này vẫn tiếp tục đánh cháu bé.
Cho dù nạn nhân không kháng cự.
Gia đình đã đưa cháu bé đi khám tại một bệnh viện tại Hà Nội và trình báo với cơ quan công an.
Bước đầu người đàn ông này thừa nhận hành vi đã đánh cháu bé.
Hiện công an xã Hòa Thạch đã chuyển hồ sơ lên công an huyện Quốc Oai để tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai vừa bắt giữ hai đối tượng là.
Cao Văn Thắng và Vũ Tiến Hậu cùng chú tại tỉnh Đồng Nai về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại khu vực cơ sở điều trị methadone.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã bắt quả tang Thắng và Hậu.
Đang bán ma túy cho một người nghiện tại đoạn đường cạnh cây xăng Đức Hưng.
Khu vực cơ sở điều trị methadone, cơ sở số 1, khu phố 3, phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa.
Và thu giữ 77 gói ma túy có chứa heroin và ma túy đá.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Vào chiều ngày hôm qua, trạm cảnh sát giao thông cửa Ô Hòa Hiệp.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với Công an huyện Phú Lộc.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã tiến hành mời lên làm việc đối với đôi nam nữ thanh niên.
Đã có hành vi làm siếc khi điều khiển xe mô tô di chuyển tại khúc cua trên đèo Hải Vân.
Trước đó vào chiều ngày 19 tháng 3, trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn clip 30 giây ghi lại cảnh.
Nam thanh niên ngồi phía sau cô gái trên chiếc xe SH làm siếc khi đi qua đoạn cua trên đèo Hải Vân.
Ngay khi clip được lan truyền trên mạng xã hội thì trạm cảnh sát giao thông Cửa Ô Hòa Hiệp.
Đã ngay lập tức vào cuộc xác minh danh tính của đôi nam nữ.
Chính là vợ chồng Nguyễn Thế Anh và Nguyễn Thị Kim Ngân cùng chú tại huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại cơ quan công an, Thế Anh thừa nhận đã điều khiển xe máy độ chế không đội mũ bảo hiểm.
Cùng với vợ đổi lái trên khu vực đèo gây mất trật tự an toàn giao thông.
Trạm cảnh sát giao thông cửa Ô Hòa Hiệp đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính đối với Thế Anh.
Được biết vào tối cùng ngày, cặp đôi này còn rủ nhau cầm theo dao tự chế để đi giải quyết mâu thuẫn.